Số lượng người mắc bệnh lý tuyến giáp đến khám tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương hiện đã tăng 3 lần.
Đây là mức tăng đáng báo động khi tình trạng thiếu iốt trong cộng đồng đang dần tái diễn.
Một người trưởng thành trung bình mỗi ngày cần từ 150 đến 299 microgram iốt dung nạp vào cơ thể.
Thế nhưng rất nhiều người không có thói quen bổ sung iốt.
Người phụ nữ này mắc bệnh bướu tuyến giáp và được chỉ định phẫu thuật tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Các bác sĩ cho biết, thiếu hụt iốt là một trong những nguyên nhân gây ra tình trạng bệnh. Thì tôi bảo đi khám rồi là nếu mà nên bác sĩ xem như thế nào, nếu mổ được thì mình mổ, mà không mổ được thì bác sĩ cho điều trị uống thuốc cũng được. Nhưng tôi chẳng bao giờ tôi sử dụng muối iốt, chỉ muối trắng với lại muối gì thôi, muối súp thôi. Tôi cũng không tìm hiểu đến muối iốt lắm, cho nên là gia đình thì không mua muối iốt mà không nghĩ gì.
Muối iốt là nó tác dụng như thế nào? Một người trưởng thành trung bình mỗi ngày cần từ 150 đến 299 microgram iốt dung nạp vào cơ thể.
Tuy nhiên hiện có rất nhiều người không có thói quen bổ sung iốt.
Đây là một nguyên tố vi lượng quan trọng mà cơ thể chỉ cần một lượng rất nhỏ.
Nhưng nếu thiếu sẽ gây ra nhiều bệnh lý nguy hiểm, trong đó nguy cơ mắc bệnh tuyến giáp là rất cao.
Không chỉ các chuyên gia trong nước, Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam cũng từng lên tiếng cảnh báo về thực trạng này.
Thiếu iốt thì thường là dẫn đến là không tổng hợp được cái hormone của tuyến giáp.
Do đấy là nó gây ra các cái bệnh bướu cổ, rồi bướu cổ địa phương, rồi bệnh đần độn do thiếu iốt.
Và đặc biệt là những cái phụ nữ mà đang ở cái độ tuổi mà mang thai hoặc là cho con bú thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nghiêm trọng.
Bổ sung iốt trong các bữa hàng ngày là chuyện không quá khó, nhưng có thể phòng ngừa được nhiều căn bệnh.
Vấn đề là thay đổi thói quen ăn uống của các gia đình, người dân cần ý thức để bảo vệ sức khỏe.